Đã đọc bản tuyên ngôn độc lập khai sinh ra nước Việt Nam Dân Chủ Cộng Hòa. Ngày 2 tháng 9 năm 1946, phát hành bộ tem bưu chính cách mạng Việt Nam đầu tiên, bộ tem do họa sĩ Nguyễn Sáng thiết kế.
Họa tiết trên tem là chân dung Chủ tịch Hồ Chí Minh với tiêu đề Việt Nam Dân Chủ Cộng Hòa.
Đây là bộ tem đầu tiên do Việt Nam hoàn toàn tự thiết kế, in ấn và phát hành.
Đánh dấu mốc quan trọng trong việc phát triển độc lập của tem biêu chính Việt Nam.
Ngày hai tháng 9 năm 1973, công trình Lăng Chủ tịch Hồ Chí Minh được khởi công xây dựng.
kể từ sau khi chính thức được khánh thành vào ngày hai mươi chín tám một nghìn chín trăm bảy mươi năm
Hàng năm, hàng triệu lượt người, trong đó có nhiều khách nước ngoài.
Đã vào lăng thăm nơi làm việc và nơi ở của người.
Bày tỏ lòng thành kính và lòng biết ơn vô hạn đối với vị lãnh tụ vĩ đại của dân tộc Việt Nam.
Ngày 2 tháng 9 năm 2003, khánh thành sân vận động quốc gia Mỹ Đình được khởi công vào tháng 10 năm.
Mỹ Đình là sân vận động lớn nhất và hiện đại nhất ở Việt Nam.
Sân chính có sức chứa hơn 40.000 người.
Đây là sân vận động đa năng, có thể dùng tổ chức nhiều môn thể thao khác nhau.
Theo báo cáo của Văn phòng Bộ Công an.
Trong 3 ngày nghỉ lễ Quốc khánh, toàn quốc đã xảy ra 73 vụ tai nạn giao thông.
làm chết 57 người, 46 người bị thương.
Trong đó riêng ngày hôm nay ngày 2 tháng 9, toàn quốc đã xảy ra 23 vụ tai nạn giao thông.
Làm chết 16 người và bị thương 20 người.
Theo đánh giá chung, tình hình trật tự an toàn giao thông trong 3 ngày nghỉ lễ mùng 2 tháng 9 được bảo đảm.
Cơ bản đáp ứng nhu cầu đi lại của người dân, tai nạn giao thông giảm số vụ và số người bị thương.
So với cùng kỳ năm 2018, không xảy ra tai nạn giao thông đặc biệt nghiêm.
Trong 3 ngày nghỉ lễ, đường dây nóng của Ủy ban An toàn giao thông quốc gia đã tiếp nhận và xử lý.
Cuộc gọi và tin nhắn phản ánh của người dân.
Các thông tin phản ánh chủ yếu về tình trạng vi phạm trong hoạt động kinh doanh vận tải hành khách bằng ô tô.
Mà chủ yếu là tình trạng chở quá số lượng, nhồi nhét hành khách, tăng giá vé trái quy định.
Cách đây 74 năm, Chủ tịch Hồ Chí Minh đọc bản tuyên ngôn độc lập khai sinh ra nước Việt Nam Dân Chủ Cộng Hòa.
Nhà nước công nông đầu tiên ở Đông Nam Á.
Những thông điệp từ quá khứ 74 năm trước, qua góc nhìn của các sử gia và bạn bè quốc tế.
việt nam nhìn từ cách mạng tháng tám năm một nghìn chín trăm bốn mươi năm
1945, 22 giờ trên Truyền hình Nhân dân.
Thưa quý vị và các bạn, 74 năm trước, dân tộc ta đã trải qua thời khắc quan trọng trong lịch sử dựng nước và giữ nước.
Ngày hai tháng 9 năm 1945, Bác Hồ đọc bản tuyên ngôn độc lập, khai sinh ra nước Việt Nam Dân Chủ Cộng Hòa.
Mở ra trang sử mới cho dân tộc Việt Nam.
Nước Việt Nam từ chỗ chưa có tên trên bản đồ thế giới đã trở thành một biểu tượng sáng ngời của ý chí đấu tranh giành độc lập tự do.
Chủ tịch Hồ Chí Minh và những giá trị lịch sử vô giá năm 1945 mãi mãi là chân lý bền vững.
Trong phong trào đấu tranh giải phóng dân tộc của Việt Nam và các dân tộc bị áp bức trên thế giới.
Việt Nam từ năm 1858 đến năm 1945 là 87 năm lầm than khổ cực.
Phải cung phụng cho thực dân.
Pháp và phát xít Nhật nên dân ta đói và 90% mù chữ.
Không những thế, chúng còn bắt giam những người yêu nước, tra tấn, hòng dập tắt ngọn lửa cách mạng.
năm một nghìn chín trăm bốn mươi năm các tín lực ngoại bang và bán nước tranh nhau xô xé đất việt
Các thế lực ngoại bang và bán nước tranh nhau xâu xé đất Việt.
Chiến tranh thế giới đảo chiều theo hướng có lợi cho phe đồng minh.
Định mệnh một lần nữa thử thách cả dân tộc Việt Nam.
Nếu vùng lên khởi nghĩa không thành công thì cả dân tộc mãi mãi kiếp nô lệ.
Tình thế đặt ra cho Trung ương Đảng mà đứng đầu là Chủ tịch Hồ Chí Minh một bài toán khó.
Bác Hồ và Trung ương Đảng đã xử lý là rất là khéo léo, rất là tinh tế cái bài toán về thời cơ ở trong Cách mạng tháng 8.
Lúc đó chúng ta chỉ là sớm hơn và chậm hơn đều.
Thất bại. Lit cette déclaration, on n'est pas encore entré dans la guerre froide, mais il y a clairement déjà deux camps. Hồ Chí Minh đã nắm bắt cơ hội cả trong và ngoài nước để tuyên ngôn độc lập mà không cần đổ máu.
Rõ ràng đó là sự tài ba của nhà lãnh đạo Việt Nam khi mà có thể lường trước được sự thất bại của Pháp.
Cũng như là đặt Pháp trong cái thế đã rồi.
Hồ Chí Minh đã làm được điều đó trong điều kiện cực kỳ hạn hẹp.
Nước Việt Nam có quyền hưởng tự do và độc lập.
Và sự thật đã thành một nước tự do độc lập.
Toàn thể dân tộc Việt Nam quyết đem tất cả tinh thần.
Và lực lượng, tính mạng và của cải để giữ vững quyền tự do độc lập ấy.
Chủ tịch Hồ Chí Minh đã mang lại độc lập cho dân tộc Việt Nam, tự do cơm áo và hạnh phúc cho nhân dân.
Cách mạng tháng 8 và bản tuyên ngôn độc lập đã thay đổi cách nhìn của thế giới về Việt Nam.
Hồ Chí Minh là cầu nối giúp nhân dân Cần Lao ở các châu lục bị áp bức Á, Phi, Mỹ Latin.
Thấy được ánh sáng hy vọng cho phong trào đấu tranh giải phóng dân tộc của đất nước mình.
Khi tôi đọc những bài viết của Hồ Chí Minh thì tôi có cảm tưởng như ông ấy đang nói chuyện trực tiếp với tôi vậy.
Hồ Chí Minh có khả năng viết cho từng người, viết cho những người nông dân bần hàn, những thợ công nhân, các tri thức trẻ, các giáo sư.
Ông biết cách nói với từng người, các bài viết của ông mang đậm chất thực tế.
Tôi đã tìm thấy bức tranh chân dung của Chủ tịch Hồ Chí Minh trong một cái lán bỏ không trên đường đi của mình.
đó là năm một nghìn chín trăm bốn mươi năm
hoặc năm một nghìn chín trăm năm mươi
Tôi đã không ghi lại ngày tháng tôi tìm được.
Tôi nghĩ rằng có thể người dân Việt Nam rất ngạc nhiên khi thấy một người lính Pháp đem bức tranh này theo mình.
Nhưng với tôi, đây là một kỷ vật vô cùng quý báu.
Đó là vị chủ tịch của các bạn và là niềm ngưỡng mộ của tôi.
Cả cuộc đời Hồ Chủ tịch là một bài ca ca ngợi hòa bình.
Ông đã luôn luôn là người yêu thích tất cả các nền văn hóa trên khắp thế giới và trong đó có văn hóa Pháp.
Ông đã luôn luôn là chiếc cầu nối giữa các quốc gia, giữa các dân tộc.
Chủ tịch Hồ Chí Minh vĩ đại sống mãi trong lòng nhân dân Việt Nam và nhân dân thế giới.
Thưa quý vị, Cách mạng tháng 8 thành công mở ra một kỷ nguyên mới.
Kỷ nguyên độc lập dân tộc gắn liền với chủ nghĩa xã hội.
Thắng lợi của cách mạng tháng 8 cho thấy tầm vóc của con người Việt Nam không hề thua kém bất cứ dân tộc nào.
Và cho đến ngày hôm nay.
Giá trị của tinh thần độc lập tự do cách đây 74 năm vẫn được Đảng ta kế thừa và phát huy.
Đưa đất nước bước sang một thời đại mới, thời đại hội nhập và phát triển.
Cách mạng tháng 8 năm 1945 không chỉ là một sự kiện trong quá khứ.
Độc lập dân tộc, tự do cho nhân dân.
Tư tưởng của cuộc cách mạng vĩ đại này đang dẫn dắt dân tộc ta tiến lên phía trước.
Việt Nam vẫn luôn độc lập như con đường Chủ tịch Hồ Chí Minh đã vạch ra.
Đó là dù có khó khăn thế nào vẫn luôn giữ độc lập về chính trị và kinh tế với các nước trên thế giới.
Trong bối cảnh đổi mới và hội nhập, Đảng ta đã phát huy sức mạnh dân tộc với sức mạnh thời đại.
Tận dụng những cơ hội mà thế giới mang lại, xây dựng các mối quan hệ hợp tác chiến lược trên cơ sở tôn trọng độc lập, chủ quyền và toàn vẹn lãnh thổ.
Việt Nam sẵn sàng đóng góp vào phong trào gìn giữ hòa bình trong khu vực và trên thế giới.
Vị thế của Việt Nam ngày càng được nâng cao trên trường quốc tế.
Ở thời điểm của Hồ Chí Minh, ông đã đi học hỏi, tranh thủ sự giúp đỡ của bạn bè quốc tế, thì hiện nay Việt Nam cũng vậy.
Từ năm 2000 trở lại đây, Đảng Cộng sản Việt Nam đã đa dạng hóa các mối quan hệ ngay cả với các nước ngày trước là kẻ thù như Pháp, Mỹ, Nhật.
Việt Nam đã thắt chặt các mối quan hệ đó trên nhiều lĩnh vực, cho thấy chính sách của Việt Nam là rất mở cửa và nhận được sự hỗ trợ từ các nước trên thế giới.
Việt Nam đang kế thừa truyền thống theo chiến lược của Hồ Chí Minh.
Khi giành lại độc lập, đó là chính sách kết bạn với bạn bè Nam Châu.
Giáo sư Pierre Chaunu đã có nhiều năm nghiên cứu về lịch sử Việt Nam nhận định, hội nhập đã mang đến cho Việt Nam cơ hội phát triển kinh tế, đời sống nhân dân được cải thiện, Việt Nam trở thành điểm đến an toàn và tin cậy.
Hà Nội vẫn giữ được tâm hồn của mình, giữ lại được những giá trị lịch sử của Hà Nội và di sản của Pháp, làm cho những giá trị đó ngày càng phát triển lên.
Cá nhân tôi đã được hưởng lợi rất nhiều từ quá trình mở cửa của Việt Nam.
Có rất nhiều dự án hợp tác đào tạo giữa các trường đại học trên nhiều lĩnh vực.
Thực sự là niềm hạnh phúc rất lớn lao.
Khi mà tôi với tư cách là người Pháp có thể trao đổi với các đồng nghiệp, học hỏi lẫn nhau, tôi thấy rất đáng quý.
Giữ vững nền độc lập tự do, nắm bắt đúng cơ hội, dự báo đúng xu thế phát triển, điều chỉnh đường lối chính sách phù hợp, phát huy sức mạnh toàn dân tộc.
Điều đó có ý nghĩa quyết định với vận mệnh của đất nước.
Thông điệp từ cuộc cách mạng vĩ đại cách đây 74 năm cho đến nay vẫn mang tính thời sự và có ý nghĩa thiết thực với đất nước ta trên con đường phát triển.
Quá trình hội nhập kinh tế quốc tế được xem là một trong những trụ cột thúc đẩy phát triển kinh tế Việt Nam.
Với những nỗ lực không ngừng, Việt Nam đã đạt được nhiều thành tựu bằng việc ký kết nhiều hiệp định song phương và đa phương, được quốc tế ghi nhận và đánh giá cao.
Theo số liệu thống kê.
đến năm hai nghìn mười chín
Quy mô của nền kinh tế Việt Nam đạt 245 tỷ đô la Mỹ, đứng thứ 44 trên thế giới về GDP và đứng thứ 34 theo sức mua.
GDP bình quân đầu người đạt 2.580 đô la Mỹ, khoảng cách thu nhập giữa Việt Nam với các nước đã được thu hẹp.
Năm 2019 tiếp tục đánh dấu giai đoạn mới hội nhập quốc tế của Việt Nam, đó là hội nhập và liên kết quốc tế toàn diện, sâu rộng.
Hiện nước ta là tâm điểm của mạng lưới kết nối 16 hiệp định thương mại tự do FTA với 59 đối tác.
Mở ra cơ hội mở rộng và đa dạng hóa thị trường, thu hút nguồn lực phục vụ phát triển kinh tế xã hội.
Các cái xung đột thương mại hiện nay trên thế giới.
Thì đó là cái câu chuyện làn sóng đầu tư đang tăng gia, đang rất gia tăng rất mạnh vào Việt Nam.
Và cộng thêm đó là cái cộng hưởng của các hiệp định thương mại tự do.
Trong đó có hiệp định thương mại tự do với Liên minh châu Âu mà chúng ta đã ký kết.
Thì thật sự Việt Nam đang là một cái địa điểm mà thu hút đầu tư rất mạnh của tất cả các nhà đầu tư trên thế giới.
Nhưng trong hàng loạt các lĩnh vực mà các sản phẩm của chúng ta và xuất xứ Việt Nam.
Sẽ có được điều kiện để hưởng các ưu đãi thuế quan.
Với quyết tâm thực hiện di chúc của Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Xây dựng đất nước ta đàng hoàng hơn, to đẹp hơn, từ một nước nông nghiệp lạc hậu.
Đến nay, Việt Nam đã trở thành một trong những nước phát triển.
Tập trung vào xuất khẩu, đứng đầu trong xuất khẩu sản phẩm nông nghiệp trên thế giới.
Tuy nhiên, việc đón đầu các hiệp định thương mại tự do FTA đã đặt ra những yêu cầu mới.
Hoàn toàn khác so với giai đoạn trước.
Nhất là việc chuyển đổi mô hình tăng trưởng gắn với công nghệ số.
Hội nhập quốc tế chủ động, sáng tạo, hiệu quả vì phát triển nhanh và bền vững càng trở nên cấp thiết.
Đòi hỏi sự quyết tâm, nỗ lực đồng bộ và sự đồng hành của các cấp, ngành, các địa phương và cộng đồng doanh nghiệp.
Quy động sự vào cuộc của cả hệ thống chính trị, cộng đồng doanh nghiệp và nhân dân cả nước.
Phát huy hơn nữa tinh thần vượt khó, đổi mới sáng tạo.
Chủ động, linh hoạt, thích ứng với tình hình.
Quyết tâm phấn đấu hoàn thành toàn diện kế hoạch 2019 của cả nước và của từng bộ ngành.
Từng địa phương góp phần thực hiện thành công kế hoạch 5 năm.
Chính vì là chúng ta gắn với cái tinh thần Việt Nam trong cái phát triển doanh nghiệp.
Do vậy thì cái sự gắn kết giữa các doanh nghiệp Việt Nam ngày càng chặt chẽ.
Tôi nói ví dụ là chúng tôi là làm sản xuất.
Nhưng các đơn vị về hỗ trợ về xuất nhập khẩu.
Rồi các ban ngành ở trong VCCI.
Rồi các ban ngành nhà nước khác.
Và chính vì cái sự hỗ trợ này cho nên rằng là chúng ta có được những cái mũi nhọn tốt để ra cái thị trường thế giới.
Và đương nhiên từ những cái mũi nhọn tốt đấy thì nó kéo theo toàn bộ các chuỗi.
Trong cái hệ thống sản xuất của Việt Nam nó cùng đi lên.
Thì chúng ta cũng rất tự hào.

Di chúc của Chủ tịch Hồ Chí Minh đã thể hiện rõ quan điểm của người.
Về việc phục hồi, phát triển các ngành kinh tế.
Cũng như đầu tư xây dựng nền kinh tế độc lập, tự chủ và hội nhập quốc tế.
Vận dụng di chúc của Người, Đảng, Nhà nước và nhân dân ta đang nỗ lực mở rộng các ngành kinh tế.
Tận dụng thời cơ để từng bước vững chắc đầu tư và xây dựng một nền kinh tế hội nhập quốc tế và phát triển bền vững.
Thực sự đưa đất nước thành một nước Việt Nam hòa bình, thống nhất, độc lập, dân chủ và giàu mạnh.
Thưa quý vị, do ảnh hưởng của áp thấp nhiệt đới, ở đảo Bạch Long Vĩ đã có gió mạnh cấp 7, giật cấp 9.
Ở ven biển các tỉnh từ Hà Tĩnh đến Quảng Trị có gió mạnh cấp 6, giật mạnh cấp 7, cấp 8.
Ở Hòn Ngư đã xuất hiện gió giật mạnh cấp 10 trong mưa rông.
Dự báo trong 12 giờ tới, áp thấp nhiệt đới di chuyển theo hướng Tây Tây Nam.
Mỗi giờ đi được 10 đến 15 km và có khả năng mạnh thêm.
Đến 7 giờ ngày ba tháng 9, vị trí tâm áp thấp nhiệt đới ở vào khoảng 16,7 độ Vĩ Bắc, 108 độ Kinh Đông.
Ngay trên bờ biển các tỉnh từ Hà Tĩnh đến Quảng Nam.
Sức gió mạnh nhất cấp 7, tức là từ 50 đến 60 km một giờ, giật cấp 9.
Cảnh báo gió mạnh trong đêm nay và ngày mai ngày ba tháng.
Ở khu vực Vịnh Bắc Bộ, vùng biển từ Quảng Trị đến Quảng Ngãi có gió mạnh cấp 6, cấp 7.
Vùng tâm áp thấp nhiệt đới, bão đi qua cấp 8, giật cấp 10, sóng biển cao 3 đến 4 mét, biển động rất mạnh.
Ở vùng ven biển các tỉnh từ Hà Tĩnh đến Quảng Nam có gió mạnh cấp 6, giật cấp 8, cấp độ rủi ro thiên tai cấp 3.
Ban chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai, Ủy ban Quốc gia ứng phó sự cố thiên tai và tìm kiếm cứu nạn.
Vừa yêu cầu các ban ngành địa phương triển khai một số nhiệm vụ để chủ động phòng chống áp thấp nhiệt đới.
Có nguy cơ thành bão tại Biển Đông.
Theo đó, công điện yêu cầu Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn các địa phương.
Chủ động theo dõi chặt chẽ diễn biến của.

Chóng khắc phục sự cố hư hỏng tại các hồ đập. Đại diện Ban Chỉ huy Phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn tỉnh Quảng Trị cho biết, từ chiều ngày hôm nay, ngày 2 tháng 9, tỉnh Quảng Trị đã yêu cầu các chủ tàu thuyền không ra khơi để đảm bảo an toàn.
Khi áp thấp nhiệt đới gần bờ đang diễn biến phức tạp.
Trong khi đó, Bộ đội Biên phòng tỉnh Quảng Trị cùng chính quyền địa phương đã thông tin cho trên 2.300 tàu cá.
Với hơn 7 ngư dân hoạt động trên biển biết về thông tin áp thấp nhiệt đới.
Để chủ động đưa tàu về nơi trú ẩn an toàn hoặc di chuyển ra khỏi vùng nguy hiểm.
Tại cửa biển Cửa Việt đã có hàng trăm tàu cá của ngư dân Quảng Trị vào nơi neo đậu, tránh trú áp thấp nhiệt đới.
Tại khu vực cửa biển Cửa Tùng cũng đã có nhiều tàu cá của ngư dân Quảng Trị vào tránh trú áp thấp nhiệt đới.
Trong khu neo đậu Cửa Tùng và ven bờ sông Bến Hải.
Theo dự báo của Đài khí tượng Thủy văn khu vực Nam Bộ, trong tháng 9 này.
Tại thành phố Hồ Chí Minh sẽ xuất hiện đợt triều cường với đỉnh chiều cao nhất vào ngày cuối tháng và ở mức trên báo động 3.
Dự báo đỉnh triều cường cao nhất tháng 9 sẽ xuất hiện và ở mức xấp xỉ hoặc cao hơn báo động 3.
Mức 1,50 m. Tại trạm Phú An trên sông Sài Gòn, đỉnh triều cường sẽ đạt mức 1,58 m.
Cao hơn 0,09 m so với cùng kỳ năm 2018. Còn tại trạm Nhà Bè, trên kênh Đồng Điền sẽ đạt mức 1,52 m.
Cao hơn 0,08 mét so với cùng kỳ năm ngoái. Nguy cơ triều cường gây ngập cho các vùng trũng thấp.
Các khu vực thường xuyên bị ngập do chưa có hoặc chưa hoàn thành các dự án chống ngập.
Thưa quý vị.
Mới đây, cơ quan cảnh sát điều tra Công an tp Hà Nội đã quyết định khởi tố bị can.
Và bắt tạm giam đối tượng Nguyễn Văn Đông, sinh năm 1966, huyện Đan Phượng, thành phố Hà Nội về tội giết người.
Theo thông tin ban đầu cho biết, khoảng 7 giờ 15 phút sáng ngày 1 tháng 9, Nguyễn Văn Đông đã mang dao xông.
Vào nhà em ruột truy sát mọi người. Hậu quả làm 4 người tử vong và một người bị thương.
Ngay sau khi xảy ra sự việc, Công an huyện Đan Phượng, phòng cảnh sát hình sự Công an thành phố Hà Nội đã.
Và các đơn vị chức năng đã có mặt bắt giữ đối tượng Đông.
Hiện công an huyện Đan Phượng đang phối hợp với các đơn vị chức năng điều tra và xử lý vụ việc.
Thưa quý vị, xin được chuyển sang thông tin đáng chú ý khác.
Sáng nay, một xe khách đang lưu thông trên địa bàn tỉnh Quảng Ngãi bất ngờ bị cháy khiến hành khách hốt hoảng tháo chạy.
Vụ cháy khiến xe khách bị thiêu dụi hoàn toàn.
Khoảng 4 giờ sáng mùng 2 tháng 9, xe khách hiệu Ba Tín, biển kiểm soát 76B.
Chạy tuyến Quảng Ngãi, Đắk Nông đang lưu thông đến địa bàn tổ 1, phường Lê Hồng Phong, thành phố Quảng Ngãi thì bốc cháy.
Phát hiện xe bị cháy, gần 40 hành khách trên xe hốt hoảng thoát khỏi xe, nhiều hàng hóa, hành lý bị cháy rụi.
Nhận được tin báo, công an tỉnh Quảng Ngãi đã điều hai xe chữa cháy chuyên dụng.
Cùng hàng chục chiến sĩ phòng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ đến dập lửa.
Tuy nhiên, đám cháy đã thiêu dụi toàn bộ chiếc xe khách.
Theo ước tính ban đầu, thiệt hại vụ cháy gây ra gần 2 tỷ đồng, rất may không có thương vong về người.
Sáng nay, huyện Lệ Thủy, tỉnh Quảng Bình đã tổ chức lễ hội đua thuyền truyền thống.
Mừng Tết độc lập và đón nhận bằng di sản văn hóa phi vật thể quốc gia.
Lễ hội bơi đua thuyền truyền thống trên sông Kiến Giang, huyện Lệ Thủy, tỉnh Quảng Bình.
Là hoạt động văn hóa thể dục thể thao được tổ chức thường niên nhằm khơi dậy tinh thần đoàn kết.
Dân tộc, tinh thần thượng võ của người dân Lệ Thủy trong ngày Quốc khánh.
Năm nay có 24 thuyền bơi nam và 9 thuyền đua nữ với hơn 1.000 vận động viên tranh tài trên đường đua dài 24 km.
đối với thuyền đua nam và 18 km với thuyền đua nữ, thu hút hàng vạn người dân và du khách.
Đặc biệt năm nay, lễ hội đua thuyền truyền thống huyện Lệ Thủy được đón nhận bằng di sản văn hóa phi vật thể quốc gia.
Đây là vinh dự lớn của người dân Lệ Thủy, khuyến khích nhân dân phát huy hơn nữa những giá trị truyền thống văn hóa của lễ hội.
Thưa quý vị, vào ngày 5 tháng 9 tới đây, đội tuyển Việt Nam sẽ chính thức bước vào cuộc đua.
Tại vòng loại thứ hai World Cup 2022, khu vực châu Á với đội chủ nhà Thái Lan trong khuôn khổ bảng G.
Đây là một trận đấu mà kết quả rất khó dự đoán trước.
Để hoàn thành mục tiêu giành chọn 3 điểm trên sân khách, cho tới thời điểm hiện tại.
Huấn luyện viên Park Hang-seo đã có đầy đủ lực lượng cho trận đấu quan trọng này.
Để chuẩn bị cho trận đấu đầu tiên tại vòng loại World Cup 2022 gặp đội tuyển Thái Lan.
Huấn luyện viên Park Hang-seo đã chốt danh sách 24 cầu thủ.
Tuy nhiên, một vài cầu thủ trụ cột mà huấn luyện viên Park thường sử dụng tại các giải đấu gần đây.
Chưa có được thể trạng tốt nhất do lịch thi đấu dày đặc tại giải vô địch quốc gia.
Bên cạnh đó, trong đợt tập trung này, chuyên gia người Hàn Quốc cũng có sự góp mặt của 5 gương mặt mới.
Như Lâm Anh Quang, Nguyễn Hữu Tuấn, Thành Thịnh, Hoàng Đức.
Và đặc biệt là sự góp mặt của Hà Minh Tuấn, chân sút đang có phong độ tốt tại giải vô địch quốc gia, sẽ là sự bổ sung chất lượng trên hàng tấn công. Em nghĩ là những gương mặt.

Với tương quan lực lượng cân bằng giữa 5 đội tại bảng G, về mặt chuyên môn, cơ hội vẫn đang chia đều cho tất cả.
Điều cốt lõi là huấn luyện viên Park Hang-seo và các cầu thủ phải có sự chuẩn bị thật tốt.
Tập trung tối đa trong công việc và nỗ lực phát huy cao nhất thế mạnh của mình.
Nhằm đạt kết quả như mong muốn trong từng trận đấu cụ thể.
Chúng ta biết rằng đội tuyển quốc gia Thái Lan có 3 cầu thủ đang chơi ở J-League của Nhật Bản về thi đấu.
Chúng tôi đã xem rất nhiều băng hình về các cầu thủ này và có thể nói tuyển Việt Nam cần phải cảnh giác với họ.
Với chúng tôi, giải đấu nào cũng rất quan trọng.
Người dân Việt Nam rất chờ đợi trận đấu gặp Thái Lan.
Cầu thủ Thái Lan luôn là đối thủ của chúng ta.
Chúng tôi và ban huấn luyện, cầu thủ luôn hiểu rõ sự chờ đợi này.
Tôi không thể nói được kết quả trận đấu tới, nhưng sẽ cố gắng để có được kết quả tốt nhất.
Kỳ vọng càng cao thì khó khăn và áp lực càng lớn.
Hy vọng đội tuyển Việt Nam sẽ tận dụng tốt các cơ hội trong từng trận đấu để đạt kết quả như mong muốn.
và lọt vào vòng loại thứ ba của khu vực châu Á.
Qua đó giành vé trực tiếp tham dự vòng chung kết ASEAN Cup 2023 tại Trung Quốc.
Mà trước mắt là trận đấu quan trọng mở màn vào ngày 5 tháng 9 với đội tuyển Thái Lan.
Những thông tin vừa rồi đã kết thúc phần trình bày của tôi ngày hôm nay.
Ngay sau đây, xin mời quý vị và các bạn cùng đến với những tin tức quốc tế nổi bật.
Trong bản tin GMT +7 qua phần trình bày của biên tập viên Tiến Tú.
Xin mời anh Tiến Tú.
Kính chào quý vị khán giả.
Quý vị đang theo dõi bản tin GMT cộng 7.
Sau đây là những thông tin đáng chú ý sẽ có trong bản tin tối nay.
Thụy Sĩ cấp giấy phép hoạt động ngân hàng và chứng khoán cho hai ngân hàng tiền điện tử mới.
Cuộc chiến thương mại giữa Mỹ và Trung Quốc, một trong những nguyên nhân gây cháy rừng Amazon.
Thưa quý vị, hôm nay người phát ngôn Bộ Ngoại giao Iran ông Abbas Mousavi cảnh báo.
Tehran chuẩn bị thực hiện biện pháp mạnh mẽ hơn trong việc giảm các cam kết trong thỏa thuận hạt nhân.
Mang tên Kế hoạch Hành động chung toàn diện ký với các cường quốc thế giới.
Nếu các nước châu Âu không hành động.

Phát ngôn viên Bộ Ngoại giao Iran nêu rõ, Iran sẵn sàng giảm bớt các cam kết.
Nếu các nước châu Âu tham gia ký thỏa thuận hạt nhân không thể hiện đủ quyết tâm.
Bước thứ ba đã được vạch sẵn và sẽ mạnh hơn những lần trước.
Phía Iran tuyên bố sẽ từng bước vượt giới hạn của JCPOA về các hoạt động hạt nhân.
Theo đó, Tehran cảnh báo sẽ thực hiện những bước đi tiếp theo từ nay đến ngày 6 tháng 9 tới.
Như làm giàu urani lên mức 20% hoặc tái khởi động các máy ly tâm.
Thưa quý vị, Hàn Quốc và Thái Lan đã nhất trí phối hợp để cùng thích ứng.
Với cuộc cách mạng công nghiệp lần thứ tư, đồng thời mở rộng các mối quan hệ.
Trong các lĩnh vực công nghệ cao.
Tuyên bố được đưa ra trong cuộc gặp hôm nay giữa Tổng thống Hàn Quốc Moon Jae-in.
Và Thủ tướng Thái Lan Prayut Chan o cha tại thủ đô Bangkok.
Tại cuộc hội đàm diễn ra ở nhà khách chính phủ Thái Lan, lãnh đạo hai nước đã nhất trí.
Thắt chặt hơn nữa quan hệ đối tác chiến lược và cùng hướng tới tương lai thịnh vượng cho khu vực.
Những lĩnh vực sẽ được hai bên tăng cường hợp tác gồm công nghệ sinh học.
Sử dụng robot trong công nghiệp chế tạo, sản xuất xe hơi thế hệ mới, phát triển vệ tinh khoa học.
và lò phản ứng vì mục đích nghiên cứu.
Nhân dịp này, hai nước cũng đã ký hiệp ước trao đổi và bảo vệ thông tin tình báo quân sự.
Tại Argentina, chính phủ nước này vừa công bố một loạt các biện pháp kiểm soát tài chính.
Nhằm ngăn chặn đà suy giảm của đồng nội tệ peso trong bối cảnh nền kinh tế Nam Mỹ.
Đang rơi vào một cuộc khủng hoảng niềm tin do những bất ổn chính trị gia tăng.
Sau cuộc bầu cử sơ bộ hồi giữa tháng 8 vừa qua.
Chính phủ Argentina quyết định giới hạn việc mua ngoại tệ của các cá nhân.
Ở mức tối đa là 10.000 usd một tháng, trong khi doanh nghiệp muốn mua ngoại tệ.
Trong một số trường hợp phải có sự chấp thuận của Ngân hàng Trung ương.
Và việc mua ngoại tệ để tích chữ bị cấm tuyệt đối.
Ngoài ra, việc chuyển ngoại tệ, chuyển lợi nhuận và cổ tức từ Argentina ra nước ngoài.
Cũng như mua lại chứng khoán từ thị trường thứ cấp bằng ngoại tệ.
Hạn chế. Các biện pháp trên sẽ có hiệu lực đến ngày 31 tháng 12.
Và sau đó có thể được điều chỉnh.
Trong khi đó, cơ quan giám sát thị trường tài chính Thụy Sĩ vừa trao giấy phép.
Hoạt động ngân hàng và chứng khoán cho hai ngân hàng tiền điện tử mới.
Đây là một cột mốc quan trọng cho ngành non trẻ hoạt động trong thế giới mới.
Của thị trường chứng khoán kỹ thuật số được mã hóa.
Cơ quan quản lý tài chính Thụy Sĩ cũng đã ban hành các quy tắc.
Cách áp dụng các quy định chống rửa tiền.
Đối với hoạt động liên kết bên ngoài ngân hàng ẩn danh dưới mắc công nghệ blockchain.
Điều này giúp hạn chế việc chuyển mã thông báo cho những người mà ngân hàng biết.
Các tổ chức tài chính dưới sự giám sát không được phép nhận mã thông báo.
Từ khách hàng của các tổ chức khác hoặc gửi mã thông báo cho khách hàng đó.
Hội nghị Liên Hợp Quốc về Thương mại và Phát triển đang ứng dụng một công nghệ mới.
Vào việc quản lý buôn bán động vật hoang dã.
Cho phép các quốc gia kiểm soát tốt hơn.
Thương mại hợp pháp của các loài có nguy cơ tuyệt chủng.
Và giúp ngăn chặn tình trạng buôn bán bất hợp pháp.
Từ ngày 17 đến ngày 28 tháng 8 vừa qua,
Chính phủ tham gia công ước quốc tế về buôn bán các loài động thực vật hoang dã nguy cấp.
Đã tập trung thảo luận về một hệ thống giấy phép điện tử.
Nhằm đơn giản hóa việc tuân thủ quy định thương mại toàn cầu và chống buôn bán bất hợp pháp.
Giải pháp dựa trên điện toán đám mây.
Một mô hình điện toán sử dụng các công nghệ máy tính và phát.
Dựa vào mạng internet, cho phép các quy trình xin giấy phép.
Xử lý cấp phép và thông báo hoàn thành một cách tự động.
Thưa quý vị, mới đây, Tổ chức Y tế Thế giới WHO cảnh báo.
Các vụ cháy rừng Amazon có nguy cơ gây ra các vấn đề về sức khỏe.
Nhất là đối với trẻ em, đặc biệt là các bệnh về đường hô hấp.
Who đã nhận được một số báo cáo của các cơ sở y tế địa phương.
Về việc gia tăng số trẻ em mắc các bệnh đường hô hấp.
Những người bị các bệnh về đường hô hấp mãn tính như.
Hen suyễn sẽ có nguy cơ cao bị nhiễm các bệnh về đường hô hấp.
do hít phải khói bốc lên từ các đám cháy.
WHO cho biết các phân tử gây ô nhiễm sẽ vẫn tồn tại.
Trong một thời gian dài tại những khu vực xảy ra cháy.
Thưa quý vị, các đám cháy hiện đang tàn phá rừng nhiệt đới Amazon của Brazil.
Tưởng chừng như không liên quan đến những chính sách ngoại giao căng thẳng.
Của cuộc chiến thương mại Mỹ Trung.
Nhưng trên thực tế hai vấn đề này có sự liên kết với nhau chặt chẽ.
Một trong những hành động trả đũa của Bắc Kinh trong cuộc chiến.
Là đóng băng việc nhập khẩu 30 bốn mươi triệu tấn đậu nành mỗi năm từ Mỹ.
Điều này khiến Trung Quốc phụ thuộc nhiều hơn bao giờ hết.
Vào việc nhập khẩu đậu nành từ Brazil.
Để đáp ứng nhu cầu đậu nành gia tăng từ Trung Quốc vì thương chiến với Mỹ.
Nông dân Brazil đã đốt rừng lấy đất canh tác để trồng đậu nành.
Các hoạt động này đã khiến cho lá phổi xanh của thế giới tiếp tục bùng cháy.
Mặc dù Brazil đã có quyết định cấm lửa 60 ngày trong khu vực.
Là số vụ cháy rừng kể từ đầu năm đến nay tại Brazil.
Tăng 75% so với cùng kỳ năm hai nghìn mười tám.
Khoảng một nửa số đó là các vụ cháy ở rừng Amazon.
Vấn đề trở thành tâm điểm chú ý của dư luận quốc tế.
Và là chủ đề chính được thảo luận tại hội nghị thượng.

ở biarritz pháp
Việc Brazil nới lỏng các biện pháp bảo vệ môi trường.
Và chiến tranh thương mại Mỹ-Trung.
Đã dẫn đến một loạt các vấn đề đối với môi trường Brazil.
Cháy rừng và nạn phá rừng đang gia tăng là tác động từ việc nới lỏng quy định.
Chuyển đổi mục đích sử dụng đất đai để phục vụ hoạt động kinh tế.
Khu vực tư nhân đang hào hứng coi Trung Quốc là khách hàng tiềm năng.
Vì các đòn đánh thuế của Mỹ khiến Trung Quốc phải tăng mua hàng từ Brazil.
Tổng thống Jair Bolsonaro là người rất chú trọng đến kinh tế.
Và thúc đẩy sản xuất đậu nành, thịt bò.
Bạn có thể tưởng tượng ra được rằng nhiều công ty tư nhân.
Đang thúc giục ông ấy mở cửa nhiều hơn cho Trung Quốc.
Thịt bò và đậu nành là hai sản phẩm trụ cột của kinh tế Brazil.
Nông dân Brazil đã tăng cường trồng đậu nành kể từ khi Trung Quốc áp thuế 25.
Đối với sản phẩm này của Mỹ vào tháng 7 năm ngoái.
Và tẩy chay các nhà cung cấp Mỹ.
Đậu nành là nguồn nguyên liệu quan trọng trong ngành chăn nuôi lợn.
Chế biến dầu ăn cũng như trong văn hóa ẩm thực Trung Quốc.
Bò Mỹ nhập khẩu vào Trung Quốc cũng chịu mức thuế 25%. Hollingsford.
Và nông dân Mỹ có thể sẽ càng khó bán hàng hơn.
Levou o desenvolvimento aos mais longínquos rincões desse país. Trong bối cảnh Mỹ Trung liên tiếp tung ra các đòn áp thuế nhằm vào nhau.
Sự gián đoạn nghiêm trọng trong dòng chảy thương mại như vậy.
Sẽ tác động nghiêm trọng đến môi trường, đất đai của các nước ngoài Mỹ và Trung Quốc.
Nếu các cuộc đàm phán thương mại Mỹ-Trung tiếp tục đổ bể.
Nông dân và các nhà đầu tư Brazil sẽ tìm cách chiếm thị phần lớn hơn.
Và đẩy mạnh trồng đậu nành khiến thêm nhiều khu rừng bị đốt phá để lấy đất canh tác.
Trung Quốc là nước nhập khẩu đậu nành nhiều nhất trên thế giới.
Chủ yếu là từ Mỹ và Brazil.
Sau các đòn thuế trong chiến tranh thương mại, xuất khẩu đậu nành của Mỹ lao dốc.
Còn Brazil thì tăng mạnh.
Một phần lớn lượng đất canh tác tại Brazil có nguồn gốc là những khu rừng.
Hoặc vùng Cerrado, thảo nguyên lớn ở phía nam Amazon.
Khi ngày càng nhiều không gian ở Cerrado được dùng để trồng đậu nành.
Nông dân chăn nuôi gia súc bị đẩy về phía bắc, vào sâu trong rừng Amazon.
Và đó cũng là một phần nguyên nhân gây ra cháy rừng.
Brazil từng có những chính sách tuyệt vời về bảo vệ đất đai và rừng.
Nhưng Tổng thống Bolsonaro, người nhậm chức hôm 1 tháng 1.
Lại đang cho phép giảm tiền phạt và nới lỏng quy định với những hành vi xâm phạm môi trường.
Diện tích rừng bị phá trong khoảng thời gian tháng 8 năm 2000.
Đến tháng 7 năm 2019, tăng 15% so với cùng kỳ 12 tháng trước đó.
Trong khi riêng tháng 7, con số này tăng 66.
Lên 1.287 km vuông diện tích rừng bị phá.
Mặc dù biện pháp đốt rừng có kiểm soát thường được sử dụng để chuẩn bị đất canh tác.
Những mối liên quan giữa nạn phá rừng và cháy rừng vẫn được nhiều chuyên gia nghiên cứu môi trường thừa.
hàng năm đều có đám cháy ở những khu vực rừng amazon đã được giải phóng mặt bằng
Có đám cháy ở những khu vực rừng Amazon đã được giải phóng mặt bằng.
Họ cố tình đốt lửa để loại bỏ hết cây trồng của năm trước.
Tình trạng chúng ta đang thấy là số các vụ cháy do phá rừng bất hợp pháp tăng đột biến vào một năm không quá khô hạn.
Khó có thể nói chính xác ai là người chịu trách nhiệm cho sự gia tăng 84% các vụ hỏa hoạn tại các khu rừng Brazil trong năm qua.
Tuy nhiên, cuộc chiến thương mại giữa hai cường quốc thế giới là Mỹ và Trung Quốc.
Cũng đã vô tình khuyến khích Brazil gia tăng các hoạt động chặt phá thêm rừng.
Thưa quý vị.
Dù các công tác chữa cháy rừng Amazon vẫn đang được khẩn trương triển khai.
Thế nhưng những cố gắng này là chưa đủ.
Để dập tắt đám cháy, rõ ràng Brazil cần sự chung tay của cộng đồng quốc tế.
Để cùng gạt bỏ những mâu thuẫn cá nhân giữa các nước nhằm tìm kiếm một giải pháp toàn diện hơn.
Để bảo vệ lá phổi xanh của nhân loại.
Thưa quý vị, đến đây thì bản tin GMT cộng 7 ngày hôm nay xin được dừng lại.
Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.